Ngày 2 tháng 7, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang đơn vị cán thép định hình của ông Lương Văn Kính, sinh năm 1968.
Trú tại khối Nam Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tại địa điểm cụm công nghiệp Tháp Hồng Kỷ đã xả một lượng nước thải lớn ra môi trường.
Đây là số hóa chất được thải ra trong quá trình sản xuất thép có hàm lượng axit ăn mòn không qua xử lý, đã xả thải ra môi trường từ lâu và ngấm xuống đất.
Theo nhận định ban đầu, nước thải sẽ gây ô nhiễm môi trường và có thể gây nguy hại đối với con người.
Ông Lương Văn Kính, chủ cơ sở cũng đã thừa nhận lượng nước thải trên chưa qua xử lý.
Hiện công an huyện Diễn Châu phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kỹ thuật và môi trường tỉnh Nghệ An lấy mẫu xét nghiệm.
Củng cố hồ sơ tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.